Tại Hà Nội, Ban Cứu trợ Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã họp báo cáo kết quả công tác tổ chức vận động quyên góp.
Ủng hộ đồng bào miền Trung khắc phục hậu quả lũ lụt và bàn phương hướng cách thức triển khai hỗ trợ trong thời gian tới.
Để góp phần cùng chính phủ, chính quyền địa phương chia sẻ, hỗ trợ đồng bào các tỉnh miền Trung khắc phục thiệt hại do bão lũ gây ra.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân kêu gọi tính đến ngày 31 tháng 10 năm 2016.
Đã có 66 cơ quan, tổ chức, đơn vị, cá nhân trực tiếp đến ủng hộ và đăng ký ủng hộ đồng bào miền Trung.
Bị thiệt hại do mưa lũ với số tiền là hơn 17 tỷ đồng.
Trong đó đã phân bổ hỗ trợ gia đình có người bị chết, mất tích, các gia đình có nhà bị đổ sập.
Trôi hoàn toàn do bão lũ gây ra là 4 tỷ 550 triệu đồng, gồm tiền mặt và quà cho các gia đình.
Số tiền chưa phân bổ tính đến ngày 1 tháng 11 năm 2016 là hơn 10 tỷ đồng.
Tại buổi họp, đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng thư ký, Phó Chủ tịch Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Cho biết việc cứu trợ nhận được sự quan tâm chỉ đạo cùng với sự phối hợp chặt chẽ của các cấp chính quyền.
Các thành viên ban cứu trợ đã có những biện pháp tiến hành sơ tán người dân đến nơi an toàn.
Hạn chế thấp nhất thiệt hại về người và tài sản của nhân dân, nhà nước.
Việc tiếp nhận, phân bổ sử dụng tiền, hàng và quà được tiến hành công khai.
Minh bạch, đúng đối tượng và được công khai trên các phương tiện thông tin đại chúng.